Một ngành kinh tế mũi nhọn tăng trưởng với tốc độ cao của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp đó, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với lễ hội Nghinh Ông.
Được tổ chức vào ngày rằm tháng 8 âm lịch hàng năm tại Lăng Ông Thủy Tướng, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Một lễ hội đặc sắc, đậm chất Nam Bộ đã được nhà nước công nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Nhưng trước tiên, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức thời sự nổi bật diễn ra trong tuần qua.
Vừa qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và các bộ ngành liên quan.
Nhằm đưa ra các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện để Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát triển hơn nữa.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận các kiến nghị của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo các địa phương, bộ ngành liên quan cần tập trung giải quyết những vướng mắc còn tồn đọng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh phát triển đúng hướng.
Thực hiện tốt nhiệm vụ chính phủ giao.
Là đơn vị tiên phong trong quá trình đổi mới căn bản toàn diện của giáo dục và đào tạo.
Mô hình tiên phong trong tự chủ đại học.
Trong đó, trách nhiệm cộng đồng, trách nhiệm giải trình là một yêu cầu quan trọng.
Truyền thống công tác chữ thập đỏ Việt Nam, Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh luôn là đơn vị tiên phong.
trong đó có mười chín tập thể và năm mươi một cá nhân được hội tuyên dương
với những đóng góp của hội chữ thập đỏ thành phố cho cộng đồng
hội đã dinh dự được chính phủ tặng cờ thi đua và nhiều bằng khen giấy khen cho các tập thể và cá nhân tiêu biểu
Hội Chữ thập đỏ thành phố đã có 70 gương điển hình qua việc thiện.
trách nhiệm cộng đồng trách nhiệm giải trình là một yêu cầu quan trọng
Giấy khen cho các tập thể và cá nhân tiêu biểu. Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu tất cả các hệ thống khám chữa bệnh trên toàn thành phố.
Đều phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm virus Zika.
Đặc biệt ưu tiên với những trường hợp phụ nữ mang thai và chuyển mẫu về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Để thực hiện kỹ thuật xét nghiệm.
Chẩn đoán bệnh.
Đảm bảo tiêu chuẩn an toàn.
Trong quá trình tầm soát bệnh trên thai phụ.
Các đơn vị này có thẩm quyền được chỉ định chấm dứt thai kỳ.
Đối với những trường hợp bị nhiễm virus Zika theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tính tới ngày 21 tháng 11.
Trên địa bàn thành phố đã có 62 ca nhiễm bệnh do virus Zika.
Thành phố Hồ Chí Minh với sức phát triển và lợi thế giao thông thuận lợi.
Đã luôn là điểm đến của nhiều du khách trong và ngoài nước.
Theo thông tin từ Sở Du lịch.
Năm 2015, tổng doanh thu của các đơn vị khai thác và phục vụ trong ngành du lịch đạt 94.000 tỷ đồng.
Đóng góp 9,8% vào GDP của thành phố.
Để đảm bảo tăng trưởng bền vững cho ngành du lịch.
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực cho ngành luôn được thành phố quan tâm và đề ra các giải pháp.

Cùng theo dõi những ý kiến trao đổi về vấn đề này.
Ngày nay, trên thế giới cũng như trong nước, du lịch đã trở thành một ngành công nghiệp.
Khi nói đến công nghiệp, chúng ta nghĩ tới sự hoàn thiện của cơ sở vật chất.
Các sản phẩm du lịch được thiết kế và sáng tạo không ngừng.
Các chính sách quảng bá thu hút khách liên tục được đưa ra và đội ngũ nhân lực ngày một phát triển.
Nhằm đảm bảo tính cạnh tranh và phát triển bền vững.
Riêng về vấn đề nhân lực ở nước ta.
Ngoài kiến thức chuyên môn đa dạng.
Còn đòi hỏi người làm du lịch trình độ ngoại ngữ.
Kỹ năng giao tiếp với những khách hàng đến từ nhiều vùng văn hóa khác nhau.
Hiện nay đó thì cái phát triển của du lịch của chúng ta là phát triển cũng rất là nhanh.
Song song với đó là cơ sở vật chất cũng phát triển.
Ví dụ như những cái vùng là Phú Quốc hoặc là Đà Nẵng, Nha Trang.
Trong vòng một năm mà có thêm cả ngàn phòng.
Và như vậy đó là cái nguồn nhân lực cần phải đáp ứng.
Mà cái nguồn nhân lực của ngành du lịch.
Thì cần phải có chuyên ngành đào tạo trong nghiệp vụ bàn, buồng, bếp, tiếp tân, hướng dẫn.
Rồi nó đi theo rất là nhiều cái nghiệp vụ.
Nên chính vì vậy và việc đào tạo nguồn nhân lực tôi cho rằng hết sức quan trọng.
Trước khi chúng ta có cơ sở vật chất tốt.
Thì cái nguồn nhân lực chúng ta phải đáp ứng.
Để thúc đẩy cái việc phát triển nguồn nhân lực.
Đặc biệt là nguồn nhân lực trong lĩnh vực du lịch.
Đáp ứng được cái nhu cầu của xã hội và cái nhu cầu hội nhập khu vực và quốc tế.
Thì thật ra thì có rất nhiều giải pháp.
Nhưng theo chúng tôi thì cái quan trọng đó là phải có sự phối hợp.
Giữa cơ quan quản lý nhà nước, các cơ sở đào tạo và các doanh nghiệp du lịch.
Ở phần cơ quan quản lý nhà nước.
Cần phải có những cái chính sách và những cái giải pháp đồng bộ.
Để hỗ trợ cho các cơ sở đào tạo và doanh nghiệp du lịch.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đặc biệt là phải có những cái định hướng trong cái công tác đào tạo.
Để các cơ sở đào tạo có cơ sở xây.
Dựng các chiến lược và kế hoạch phát triển nguồn nhân lực của mình.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vấn đề đào tạo nguồn nhân lực cho ngành du lịch đã được quan tâm từ lâu.
Bên cạnh một số khoa nghiên cứu và giảng dạy du lịch thuộc các trường đại học như.
Đại học Công nghiệp, Đại học Văn hóa.
Thì những trường có tính thực hành như trường trung cấp du lịch và khách sạn Sài Gòn Tourist.
Luôn được nhiều bạn trẻ quan tâm theo học.
Nhà trường luôn tuyển sinh nhiều hệ như các lớp ngắn hạn.
Trung cấp và nâng cao ngành pha chế rượu, bếp, quản lý khách sạn.
Hướng dẫn du lịch, ngoại ngữ, v.v.
Để phù hợp với nhiều đối tượng theo học.
Hiện nay thì trường Trung cấp Du lịch và Khách sạn Saigon Tourist.
Có khoảng 5.000 học sinh sinh viên đang học tập tại đây.
Và trong đó thì có hơn 2.000 là sinh viên hệ trung cấp.
Thứ nhất là về khách sạn.
Trong đó sẽ học sâu về lễ tân và về housekeeping, làm buồng phòng.
Thứ hai là học về nhà hàng.
Thứ ba là học về bếp, kỹ thuật chế biến món ăn.
Và thứ tư là các bạn học về hướng dẫn viên.
Cái giáo trình mà hiện nay trường đang sử dụng được tích hợp từ rất là nhiều nguồn.
Trong đó cái nguồn quan trọng nhất đó là Vitos.
Tức là Bộ chuẩn nghề du lịch Việt Nam.
Ngoài ra thì trường cũng tham khảo thêm bộ chuẩn quản lý khách sạn 5 sao của Saigontourist.
Và một số những cái bộ quy trình tiêu chuẩn khác.
Để cho các em ra trường đạt được cái tiêu chuẩn đầu ra.
Và doanh nghiệp người ta trọng dụng thì cái đầu tiên.
Mình nghĩ ngay tới phương pháp đào tạo, chúng tôi đào tạo thực tế.
Các em sẽ được đào tạo bằng những cái bài học thật.
Và những cái bài lý thuyết song song với thực hành.
Và sau đó khi mà các em đã tốt nghiệp hoặc là đã hoàn thành xong một cái khóa học ngắn hạn.
Thì các em cũng đủ một cái tiêu chuẩn nghề để đáp ứng được cái chuẩn đầu ra.
Trường chúng tôi có rất nhiều lớp khác nhau.
Lớp trung cấp thì chạy dài khoảng 2 năm.
Thì các bạn sinh viên sẽ được học rất nhiều món từ món Âu đến món Á.
Và khi mà học thì các bạn chuyên về ngành Á đó.
Thì sẽ được học khoảng vài chục món Âu.
Và ngược lại các bạn chuyên về món Âu.
Thì trong quá trình học hơn 100 món, khoảng 130 món Âu.
Thì trong đó thì cũng có khoảng 20-30 món Á.
Thì xen kẽ qua lại để các bạn vừa có thể quen những cái món mà chuyên ngành mình đã học.
Vừa có thể làm quen được với những cái món khác, nó mở rộng ra hơn.
Cách thức để phòng cháy chữa cháy và lý thuyết về dinh dưỡng.
Cũng như là lý thuyết về cơ cấu thực đơn, vân vân.
Chính vì tính chất đào tạo hướng về những kỹ năng chuyên ngành tinh xảo.
Bên cạnh nhiều buổi học lý thuyết là những giờ thực hành phong phú.
Nên học viên sau những khóa học, dù ngắn hạn hay trung cấp hay nâng cao.
Đã trở nên thành thạo hơn, có tay nghề vững vàng để bước vào nghề.
Bên cạnh đó, nhà trường còn tổ chức nhiều hội thi cho các chuyên ngành.
Nhằm phát hiện những tài năng đặc biệt.
Cũng như cổ vũ động viên tinh thần hăng say học tập cho học viên.
Thêm nhiều cơ hội đưa thực tế cuộc sống vào gần hơn nữa cho bài giảng lý thuyết.
Đó là nguyên liệu và cách dạy rất là tốt. Em nghĩ là sau khi em học đây ra thì em có thể tiếp tục ra ngoài làm việc. Trong thời gian theo học và được đào tạo ở trường thì em thấy trường luôn thường xuyên tổ chức những cuộc thi, hội thi tay nghề trẻ dành cho tân sinh viên. Trong những cuộc thi đó thì em cảm thấy trường đã góp phần là giúp cho tất cả sinh viên của trường có thêm một kỹ năng mới, học hỏi, rút ra được những kinh nghiệm để bước ra những môi trường lớn không bỡ ngỡ. Bên cạnh những ngành dạy chuyên môn như bếp, buồng bàn, quản lý khách sạn, hướng dẫn du lịch.
Thì dạy và học ngoại ngữ mang tính thực hành luôn được nhà trường quan tâm đặc biệt.
Căn cứ vào thực tế du khách đến thành phố, nhà trường đã định ra những ngôn ngữ quan trọng.
Cần phải dạy cho học viên như tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Nhật, tiếng Hàn, vân vân.
Riêng với tiếng Anh, bộ môn ngoại ngữ đã có những liên kết với các sinh viên đến từ các nước nói tiếng Anh.
Để những giờ học thêm sinh động, học viên có thể học được cách phát âm, cách nói chuẩn mực.
Từ nhiều năm nay, một trong những đối tác lớn của trường đó là gồm có du thuyền của Ý.
Như là hãng Costa hay là của AIDA hoặc là hàng không Việt Nam, Vietnam Airlines và các hãng hàng không khác trên thế giới.
Thì cũng có đến để tuyển dụng sinh viên của trường.
Thì cái nhu cầu mà các nhà tuyển dụng đặt ra là các bạn phải giao tiếp bằng tiếng Anh thông thạo.
Thì cũng từ cái nhu cầu của các nhà tuyển dụng thì bắt buộc nhà trường sẽ phải hoàn thiện và đưa cái chương trình tiếng Anh được tốt hơn.
Phương pháp giảng dạy ở trường thì là các bạn được chú trọng giao tiếp bằng nghe nói rất là nhiều.
Một điều may mắn là từ 3 năm nay.
Thì tại nhà trường là có lực lượng tình nguyện viên, tức là các bạn sinh viên ở các nước nói tiếng Anh.
Thì cái việc có mặt của các bạn trợ giảng này trong lớp cũng tạo ra một cái không khí học tập tiếng Anh.
Nó rất là vui tươi và tạo động lực cho các bạn để nghe nói tốt hơn.
Tuy nhiên cũng phải nói, công tác đào tạo nguồn nhân lực cho ngành du lịch ở thành phố chưa phải đã đáp ứng được.
Cả về chất lượng cũng như số lượng so với yêu cầu thực tế.
Đặc biệt với những lúc cao điểm, du khách tới đông và đa dạng từ nhiều miền văn hóa.
Với nhiều phong tục, ngôn ngữ khác nhau.
Thêm nữa, công tác đào tạo những nhân lực ở vị trí cấp cao còn gặp nhiều khó khăn.
Chúng ta sẽ cùng lắng nghe thêm một vài ý kiến nữa.
Trong quá trình mà phát triển thì chúng tôi cho rằng đó là cái việc mà lớn nhất hiện nay là phải đào tạo giám đốc quản lý.
Giám đốc quản lý khách sạn rất là khó.
Và như vậy thì hiện nay Việt Nam chúng ta có rất nhiều khách sạn 5 sao, 4 sao, 3 sao.
Trải dài đất nước chúng ta hiện nay rất.
Là nhiều. Tuy nhiên rằng đó là giám đốc mà chúng ta gọi là giám đốc mà đúng chuẩn.
Mà đó có bằng cấp rồi kinh nghiệm về cái ngành quản lý khách sạn 5 sao, 4 sao, 3 sao đó.
Thì cả nước chúng ta hiện nay là đây là một cái vấn đề rất là nan giải.
Và phải đặt ra vấn đề đào tạo nguồn nhân lực cấp cao này đó, đây là vấn đề mà tôi cho rằng phải cần thiết.
Đối với lực lượng hướng dẫn viên du lịch, đây là một cái nguồn mà chúng ta cũng phải đặt tới.
Vì có nhiều khi.
Cái nguồn khách tăng nhưng mà thiếu hướng dẫn.
Có rất nhiều khó khăn trong cái vấn đề đào tạo nguồn nhân lực du lịch để đáp ứng nhu cầu hội nhập.
Cái đầu tiên chúng tôi muốn đề cập đó là chất lượng đội ngũ giảng viên.
Cái khó khăn thứ hai đó là cái chương trình khung của các trường.
Nhiều trường xây dựng chương trình khung, đặc biệt là các môn chuyên ngành có rất nhiều khác biệt.
Vì vậy cũng cần phải làm sao để hoàn thiện được cái chương trình.
Và nó cập nhật được những cái tiêu chuẩn.
Của khu vực và thế giới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi một vài ý kiến quanh câu chuyện đào tạo nguồn nhân lực cho ngành du lịch của thành phố.
Với một thời lượng ngắn, những ý kiến đó mới chỉ gợi mở những vấn đề.
Còn các ý kiến khác như cần nâng cấp các cơ sở đào tạo nhân lực du lịch.
Cần sự liên kết chặt chẽ hơn nữa giữa nhà trường và các doanh nghiệp, v.v.
Rất đáng để các ban ngành chuyên môn, các doanh nghiệp nghiên cứu.
Hy vọng ngành du lịch thành phố chúng ta luôn giữ vững đà tăng trưởng, vượt qua mọi thử thách khó khăn.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh vào dịp thu sang hàng năm.
Du khách không thể quên một lễ hội cổ truyền của đồng bào Nam Bộ nói chung.
Và của thành phố nói riêng, đó là lễ hội Nghinh Ông bên bờ biển thuộc huyện Cần Giờ.
Lễ hội bắt nguồn từ tín ngưỡng dân gian của những người Việt từ thời đi mở.
Đất ở phương Nam với mục đích cầu may mắn, mưa thuận gió hòa, làm ăn thịnh vượng.
Và ngay sau đây, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đắm mình vào không khí của mùa lễ hội năm nay.
Chung vui cùng những người dân tại địa phương.
Hàng năm, cứ vào rằm Trung thu 15 tháng 8 âm lịch.
Bà con ngư dân, diêm dân biển Cần Giờ lại cùng các chính quyền địa phương tổ chức lễ hội Nghinh Ông.
Khai lễ bắt đầu từ Lăng Ông Thủy Tướng.
Lăng trước đây có tên là Miếu Hải Thần.
Là nơi thờ cúng các vị thần biển của những người mưu sinh bằng nghề biển.
Sau khai lễ, đoàn người tham gia sẽ rước lễ.
Mang bài vị xuống những con tàu đã được sơn sửa đẹp đẽ và ra khơi.
Ở ngoài khơi, họ tiến hành những nghi lễ thờ phượng một cách trang nghiêm và kính cẩn nhất.
Lễ Nghinh Ông hình thành trong quá trình đi mở đất ở phương Nam của người Việt.
Cuộc đấu tranh để gìn giữ bờ cõi.
Vật lộn với sóng to gió cả để mưu sinh.
Đã hình thành nên tín ngưỡng dân gian tốt đẹp này.
Để gìn giữ phát huy một nét đẹp văn hóa lâu đời.
Lễ Nghinh Ông đã được nhà nước công nhận di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia năm 2000.
Cái lễ hội Nghinh Ông này từ Quảng Bình cho tới Cà Mau.
Thì hồi xưa các triều Nguyễn đó nhớ ơn các ông cứu người.
Thì đặc biệt là ở cái lăng này đó.
Nó có cái sắc phong của vua.
vua minh mạng một nghìn tám trăm hai mươi bốn
Đặc biệt bắt đầu từ Cần Giờ đây đó.
Mà xuống tới Cà Mau đó.
Nó hoàn toàn có tính cách Nam Bộ.
Và cúng hoàn toàn đặc trưng cho những người Nam Bộ mở cõi.
Từ các chúa Nguyễn tới bây giờ.
Thì cái lễ hội Cần Giờ ở đây đó.
Thì qua nhiều năm nghiên cứu.
Nhà nước đã xem xét.
Và từ chỗ đó đó.
Nhà nước mới công nhận cái lễ hội.
Nghinh Ông ở Cần Giờ là cái văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Thường lễ hội Nghinh Ông bên bờ biển huyện Cần Giờ.
Bao gồm cả phần lễ và phần hội.
Kéo dài trong 3 ngày.
Bên cạnh phần lễ diễn ra trang trọng.
Thì phần hội tạo nên một bầu không khí vui vẻ.
Mang lại tinh thần lạc quan yêu đời.
Tất cả bà con ngư dân, diêm dân.
Dù đi làm xa, đều nô nức kéo về.
Tạo nên bầu không khí linh thiêng và náo nức.
Những trò chơi dân gian như cờ người.
Đi cà kheo đá banh.
Thu hút mọi tầng lớp người dân ở mọi lứa tuổi.
Chắc chắn rằng.
Với sự chung tay của người dân địa phương.
Cùng các cấp chính quyền.
Lễ hội Nghinh Ông sẽ trở thành một địa chỉ văn hóa.
Và huyện Cần Giờ sẽ là một điểm du lịch.
Thu hút khách quốc tế và kiều bào.
Tục lệ từ xưa đã tới giờ rồi.
Hồi đó mấy chục, nhiều chục năm nay rồi.
Cứ ở bất cứ dân ở địa phương ở đây.
Mà hãy làm nghề biển ở đâu.
Cũng tới chừng ngày này cũng phải về đây hết á.
Không về nó làm như có một cái gì đó nó.
Nó khó chịu lắm.
Thực tế giống như mình không chọn.
Dạng quê hương hay là cái gì đó.
Thì ông rồi đứa trước giờ thì.
Ở đây cứ nghĩ là ông.
Hồi xưa ông cứu cứu người á.
Cứ đấng linh thiêng là cứ nghĩ như vậy.
Thường thường ra biển đúng chúng là gặp.
Hoạn nạn hay tai nạn hay gì hay.
Vái ông phù hộ.
Cái lễ hội này thì là.
Cũng để nhắc nhở cho.
Nhất là dân miền biển.
Để nhớ, tưởng nhớ đến ông.
Thì để mình tưởng nhớ đến.
Và cuộc sống ở dưới này mình thấy.
Có những cái này đâm dân tình.
Sống ở đây rất là vui vẻ.
từ năm hai nghìn mười ba
Khi nhà nước công nhận danh hiệu.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội Nghinh Ông ở huyện Cần Giờ.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hàng năm trang trọng hơn.
Được quảng bá rộng rãi hơn.
Trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Bên cạnh phần lễ trang nghiêm.
Các trò chơi dân gian được duy trì tổ chức.
Như trong quá khứ.
Thì những nghi lễ, những chương trình mới.
Như thả hoa đăng, bắn pháo hoa vào buổi tối.
Đã khiến lễ hội như linh thiêng hơn.
Lung linh hơn.
Du khách tới đây, ngoài việc chứng kiến.
Một nét đẹp tín ngưỡng đã trở thành di sản.
Còn có nhiều cơ hội.
Được hòa mình vào cuộc sống mộc mạc.
Mến khách của người dân địa phương.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân đến đây là kết thúc.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị.
Đã dành thời gian theo dõi.
Quý vị có thể xem lại chương trình này.
Vào lúc 15 giờ 30 ngày thứ hai.
Hoặc 9h30 ngày thứ ba hàng tuần.
Mọi thư từ liên lạc xin gửi về hộp thư điện tử.
Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.